Dịp Tết Trung Thu, nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo, nước giải khát tăng đột biến.
Nhất là bánh kẹo truyền thống, bánh nướng, bánh dẻo.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa đưa ra thông điệp bảo đảm an toàn thực phẩm Tết Trung thu năm nay.
Cục An toàn Thực phẩm đề nghị: 1. Tăng cường thanh kiểm tra những nơi cung cấp thực phẩm.
Chợ đầu mối, siêu thị, cơ sở nhập khẩu nguyên liệu thực phẩm, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Hai, các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Về kiểm soát nguyên liệu phụ gia thực phẩm, điều kiện vệ sinh cơ sở, trang thiết bị phục vụ sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Ba. Người tiêu dùng chỉ mua và sử dụng các sản phẩm thực phẩm.
Bánh kẹo có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng, kiểm tra kỹ nhãn mác, điều kiện bảo quản, kinh doanh thực phẩm.
Tuyệt đối không sử dụng thực phẩm bánh kẹo đã ôi thiêu, mốc hỏng hay là hết hạn sử dụng.